Tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã có nhiều giải pháp nhằm xóa bỏ lò gạch thủ công.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố Việt Trì vẫn còn nhiều lò gạch thủ công đang hoạt động.
Gây ảnh hưởng lớn đến môi trường, sức khỏe và đời sống của nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Sông Lô, thành phố Việt Trì.
Theo lộ trình của thành phố Việt Trì, xã Sông Lô phải xóa bỏ hoàn toàn các lò gạch thủ công vào cuối tháng 12 năm 2015.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại, xã Sông Lô chỉ xóa được duy nhất một lò trên tổng số 9 lò đang hoạt động tại xã.
Những lò gạch này hàng ngày vẫn nhả khói liên tục khiến cho môi trường nơi đây bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe, đời sống sản xuất của người dân. Thì thực ra nó lên những cái khói bụi bung này nọ, dân thì ảnh hưởng đến sức khỏe người dân là nhiều. Thế thì là ho nhiều này. Thế mà trước đây là khu trên khu dưới là không có ai cũng bệnh ung thư được nhiều. Bây giờ là đôi ba người là bị cái bệnh ung thư là nhiều rồi, mà ho là nhiều lắm. Mà các cháu là bây giờ là cũng trẻ con, rất là trẻ con là nó phát triển.
Không chỉ người dân khốn đốn vì khói lò, nhiều hộ trồng cây ăn quả cũng bị vạ lây.
Chủ vườn chuối 5.000 cây chuẩn bị ra buồng là ông Dương Văn Huy, thuê đất tại đội sản xuất số 7 và 8 của Hợp tác xã Nông nghiệp Sông Lô.
Đã ngậm đắng khi toàn bộ diện tích chuối bị cháy lá, táp lá nghiêm trọng vì khói lò gạch.
Cực chẳng đã, ông Huy đã phải mang đơn cầu cứu khắp nơi.
Mong sớm khắc phục tình trạng này. Thiệt hại về kinh tế rất là nhiều và có thể nếu cái lò gạch vẫn tồn tại.